Bốn bánh heroin và gần 7.000 viên ma túy tổng hợp là tăng vật của vụ án ma túy mà Công an tỉnh Lâm Đồng vừa triệt phá vào chiều ngày hôm qua.
Vào đêm ngày 4 tháng 12, lực lượng công an đã đột kích vào nơi ẩn náu của nhóm đối tượng, bắt giữ Nguyễn Thị Kim Anh trú tại tỉnh Bình Thuận và 6 đối tượng, thu giữ tang vật gồm 4 bánh heroin và gần 7.000 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận trước đó đã thực hiện trót lọt nhiều vụ mua bán, vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng và các tỉnh, kiếm tiền từ hoạt động phi pháp này lên tới hàng tỷ đồng.
Công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông cho biết vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Dương Chí Hướng, trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Đắk Long.
Vào tháng 1 năm 2011, Hướng cùng một số đối tượng khác dùng dao khống chế.
Cướp số tiền 15 triệu đồng của hai người dân ở xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi gây án, Hướng bỏ trốn khỏi địa phương. Ngày 28 tháng 5 năm 2011, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom đã ra quyết định truy nã đối với Hướng về tội cướp tài sản.
Qua công tác nghiệp vụ, ngày 4 tháng 12 vừa qua, lực lượng công an huyện Đắk Long đã phát hiện bắt giữ Dương Chí Hướng, đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hướng để làm thủ tục bàn giao đối tượng cho công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, vào lúc 17 giờ chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Nguyễn Quang Trung, sinh năm 1960.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng về hành vi vi phạm quy định về quản lý tài sản gây thất thoát lãng phí theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự.
Công ty cổ phần đầu tư phát triển nhà Đà Nẵng tiền thân là doanh nghiệp nhà nước, công ty phát triển nhà.
Theo kết quả điều tra vào ngày 27 tháng 4 năm 2009, trước thời điểm xác định giá trị doanh nghiệp để cổ phần hóa 3 ngày.
ông nguyễn quang trung đã đại diện công ty chuyển nhượng
Công ty chuyển nhượng quyền sử dụng đất và quyền sở hữu nhà tại số 186 Trần Phú với giá gần 2 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra xác định công ty này đã không đấu giá bán tài sản, không tổ chức thực hiện việc chuyển nhượng công khai theo quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại cho nhà nước gần 1,5 tỷ đồng vào thời điểm năm 2009.
Mở rộng điều tra, xác định ông Trung đã có hàng loạt sai phạm trong quản lý 7 công sản trên địa bàn thành phố, tổng trị giá thiệt hại lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Trước đó, công ty cổ phần đầu tư phát triển nhà Đà Nẵng cũng đã bị phát hiện bán hàng trăm căn hộ trái quy định tại dự án Manachi, đường Trần Hưng Đạo, phường An Hải Tây, quận Sơn Trà.
Ủy ban nhân dân huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn lao động tại công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Kim Việt nằm trên địa bàn thị trấn Nông Cống.
Làm một người tử vong và ba người khác bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, sự.
Việc xảy ra vào chiều ngày 5 tháng 12 khi các công nhân đang thi công nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt bỗng nhiên kèo kết cấu bị gãy.
Khiến bốn người đang làm trên độ cao hàng chục mét rơi xuống đất.
Hậu quả khiến một người tử vong tại chỗ, ba người còn lại bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống.
Những người bị thương đã được chuyển xuống Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa để điều trị.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và làm rõ.
Liên quan đến đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc qua mạng internet với tính chất và quy mô lớn nhất từ trước tới nay ở Ninh Thuận.
Đã có 5 đối tượng bị khởi tố, trong đó có 4 bị can bị tạm giam, một trường hợp còn lại đang được tại ngoại.
Ngày 7 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đối với năm đối tượng trong đường dây đánh bạc hơn 700 tỷ đồng.
Ngoài bị can Nguyễn Sĩ Phát sinh năm 1978, chú huyện Ninh Sơn, bị áp dụng biện pháp ngăn chặn bằng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Bốn bị can còn lại đều bị tạm giam, gồm Nguyễn Hoàng Gia Bảo sinh năm 1986, chú huyện Ninh Sơn.
Nguyễn Thành Vi sinh năm 1990, chú phường Văn Hải, Nguyễn Sơn Hà sinh năm 1987, chú phường Mỹ Đông.
Và Phạm Phú Việt, sinh năm 1990, chú phường Mỹ Bình, thành phố Phan Giang, Tháp Thàm.
Mở đầu là một số thông tin về an ninh trật tự.
Chiều tối ngày 7 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa làm rõ bắt giữ đối tượng.
Có hành vi trộm cắp tài sản gây thiệt hại khoảng 30 triệu đồng.
Trước đó, rạng sáng cùng ngày, lợi dụng gia đình anh Phạm Thanh Xuân, ngụ phường Bửu Long.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai sửa chữa nhà có dựng giàn giáo đến tầng ba.
Kẻ gian đã đột nhập vào tầng 3 lấy trộm một bộ lưu đồng, 5 điện thoại di động.
Một máy tính bảng, một đồng hồ đeo tay, trị giá tài sản mất khoảng 30 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, lãnh đạo công an tp Biên Hòa chỉ đạo các trinh sát.
Đội cảnh sát hình sự và công an phường Bửu Long tiến hành truy xét.
Đến chiều cùng ngày thì bắt được nghi phạm Nguyễn Văn Khánh, sinh năm 1996, quê tỉnh Vĩnh Long.
Tạm trú khu phố 5, phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Đang củng cố hồ sơ làm rõ hành vi trộm cắp tài sản đối với đối tượng Lâm Văn Úc.
Sinh năm 1994, ngụ ấp 15A xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài cá nhân, Lâm Văn Út cùng đồng bọn lẻn vào chòi vuông.
Của một người dân trên địa bàn ấp 15A xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu để lấy trộm.
Một cái motor điện, một cái máy khoan và một cái máy mài.
Khi chưa kịp đem số tài sản này đem bán thì Lâm Văn Út cùng đồng bọn bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lâm Văn Úc cùng đồng bọn để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá một băng nhóm chuyên trộm cắp xe gắn máy.
Tại các cửa hàng tiện lợi, siêu thị, quán cà phê trên địa bàn thành phố.
Đây là nhóm đối tượng phạm tội chuyên nghiệp, thủ đoạn tinh vi và liều lĩnh.
Sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị truy đuổi.
Công an quận Bình Thạnh đã khởi tố ba đối tượng gồm Nguyễn Doãn Hữu, sinh năm 1992.
Đào Công Thắng sinh năm 1995, cùng quê Nghệ An và Phan Văn Tuấn sinh năm 1989.
quê Hà Tĩnh về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngoài ra công an còn khởi tố ba đối tượng khác gồm Nguyễn Thành Hội sinh năm 1982.
Trương Ngọc Phượng sinh năm 1983 và Trương Trường An sinh năm 1991 cùng quê Trà Vinh.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Mới đây, Công an quận Bình Thạnh phối hợp với Công an quận Tân Bình phát hiện 6 thanh niên.
Nghi vấn trộm cắp tài sản nên đưa về trụ sở lấy lời khai.
Qua kiểm tra, công an thu giữ nhiều điện thoại di động, xe máy, dao kim loại.
bình xịt hơi cay, hung khí.
Các đối tượng này khai nhận đã thực hiện thành công nhiều vụ trộm xe gắn máy.
Tại các cửa hàng tiện lợi, quán cà phê ở nhiều quận quyện của tp hcm.
Trong quá trình đấu tranh bắt giữ băng nhóm này, lực lượng công an đã bị các đối tượng.
Chống trả quyết liệt. Chúng dùng bình xịt hơi cay, hung khí sẵn sàng tấn công khi bị truy đuổi.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua trên địa bàn thành phố Hà Nội, nhiều mô hình đội tự quản.
Về an ninh trật tự do nhân dân cùng với lực lượng công an thành lập đã tạo ra điểm sáng.
Trong công tác xây dựng vững chắc phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại cơ sở.
Hoạt động tự quản của những mô hình này đã đạt hiệu quả cao trong công tác giữ vững an ninh trật tự.
Phóng sự sau được thực hiện tại thôn Bắc Còn Chèm, xã Khánh Thượng, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Và đây cũng là xã xa nhất nằm ở phía tây bắc của thủ đô Hà Nội, giáp với tỉnh Hòa Bình.
Ngay từ sáng sớm, đội an ninh tự quản của thôn Bắt Còn Chèm đã tới các hộ trong thôn để tuyên truyền.
Về việc phòng ngừa dịch bệnh covid cũng như nhắc nhở các hộ dân bảo quản tài sản.
Tránh tình trạng trộm cắp cuối năm. Sống tại địa bàn dưới chân núi.
Giáp danh với tỉnh Hòa Bình, gia đình ông Nguyễn Kim Trung cảm thấy yên tâm hơn.
Khi có sự tham gia bảo vệ về an ninh trật tự của đội tự quản.
Đi tuần rồi để kiểm tra trong cái khu vực đường làng ngõ xóm, rồi có vấn đề gì xảy ra thì cũng sẽ phối hợp cùng với chính quyền để làm sao nó đảm bảo công tác an ninh. Được thành lập từ năm 2020, đội an ninh tự quản của thôn Bắt Còn Chèm.
Đã cùng với lực lượng công an xã thường xuyên phối hợp tuần tra kiểm soát trực ban.
Để ngăn chặn kịp thời các vụ việc ngay từ khi mới hình thành. Đặc biệt, thường xuyên tuyên truyền tới.
Người dân trong thôn, chủ yếu là người dân tộc Mường, Giao, các đường lối chính sách của Đảng.
Nhà nước, là trung tâm hòa giải những bất đồng trong thôn xóm, gắn kết quần chúng nhân dân.
Từ khi có đội tự quản về an ninh trật tự, tại địa bàn thôn không xảy ra các vụ trộm cắp.
Ý thức người dân được nâng cao.
Từ cái ngày mà có an ninh tự quản là cái xóm ngõ ở đây là nói chung là không bị mất trộm cắp gì ở trong nhà cả.
Cổng xá bây giờ mà cứ không đóng cửa, không đóng cổng, cứ để cả chìa khóa đấy cũng không bao giờ mất được.
Trong quá trình hoạt động 2 năm qua thì cái tổ trong 5 tổ của cụm an ninh tự quản này.
Chúng tôi đã thực hiện theo quy chế và hương ước, căn cứ vào hương ước của thôn.
Mỗi một cụm chúng tôi đã thành lập một cái tổ gồm từ 8 người.
Đến 12 người.
Ngoài cái tổ 12 người trong một cụm này.
Thì chúng tôi thôn lại thành lập một cái tổ gọi là cơ động thường xuyên hàng tuần, hàng tháng.
Nó đi kiểm tra từng ngõ từng cụm.
Kể từ khi dịch Covid-19 lần thứ tư bùng phát.
Đội tự quản về an ninh trật tự của thôn đã đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng trường hợp để tổ chức các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Đồng thời lập chốt chặn 24 trên 24.
Tại khu vực giáp danh với tỉnh Hòa Bình.
Chính vì vậy, xã Khánh Thượng là xã vùng xanh an toàn trước dịch Covid-19.
Trong thời gian qua thì tổ an ninh tự quản đã phát huy vai trò tích cực.
Đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở trong việc thực hiện các nhiệm vụ.
Thứ nhất rằng là phối hợp chặt chẽ với công an xã, các ban ngành đoàn thể.
Trong tuyên truyền vận động mọi người trong tổ, trong gia đình.
Chấp hành tốt chính sách pháp luật, không bị lôi kéo tham gia vào các hoạt động của các thế.
thứ hai là giúp đỡ các thế lực thủ địch tham gia trực chốt và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Qua cái hoạt động của tổ thì phát huy được cái tình cảm quê hương, làng xóm, đoàn kết, tương thân tương ái.
Mô hình tổ tự quản về an ninh trật tự thường được ví là cánh tay nối dài.
Là nền tảng để xây dựng, củng cố, thực hiện phương châm tự quản, tự phòng, tự bảo vệ và tự hòa giải.
Hoạt động của những mô hình này sẽ góp phần đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại địa bàn dân cư và phục vụ cho sự phát triển kinh tế của địa phương.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về hành vi tham mô tài sản.
Trước đó, Công an thành phố Cao Bằng nhận được thông tin phản ảnh của người dân về tình trạng ô nhiễm nặng.
Tại bãi rác Nà Lần thuộc xóm 5 xã Chu Trinh, thành phố Cao Bằng.
Qua điều tra, lực lượng công an phát hiện có dấu hiệu vi phạm tại công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển và môi trường Cao Bằng.
Ngày 22 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng đã tiến hành khám xét nơi làm việc.
Đối với ba đối tượng là lãnh đạo cán bộ của công ty gồm Nông Thị Nguyệt, Kha Văn Thuật và Hoàng Thị Ngọc Quỳnh.
Qua khám xét, thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến việc mua bán hóa chất khống để chiếm đoạt tiền của nhà nước.
Chỉ tính riêng trong năm 2021, các đối tượng đã ký hợp đồng và mua khống hóa đơn với một doanh nghiệp ngoài tỉnh để thanh.
Quyết toán tiền vật tư, hóa chất xử lý rác thải nhằm chiếm đoạt và gây thất thoát 1,6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã tiến hành bắt bị can để tạm giam đối với Nông Thị Nguyệt và Kha Văn Thuật.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Thị Ngọc Quỳnh và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hoạt động tín dụng đen đang có những diễn biến phức tạp với nhiều biến tướng tinh vi và khó lường.
Thời điểm hiện nay, các đối tượng lợi dụng sự khó khăn của các doanh nghiệp, tiểu thương và người dân do ảnh hưởng của dịch bệnh để tìm cách tiếp cận người có nhu cầu vay tiền.
Đặc biệt thời gian qua đã xuất hiện những chiêu thức mới được các tổ chức tín dụng đen sử dụng để trục lợi.
Thông qua mạng xã hội, Zalo, Facebook, các đối tượng quảng cáo về việc cho vay tiền với thủ tục đơn giản, không cần thế chấp tài sản hay giấy tờ tùy thân.
Và đặc biệt, người vay có thể sử dụng cả ảnh khỏa thân của chính mình là cũng có thể vay được tiền.

từ đó chúng buộc người phụ nữ này phải sai hẹn hợp đồng và phải chịu phạt nếu không chúng liên tục đe dọa
Tiền. Từ đó, chúng buộc người phụ nữ này phải sai hẹn hợp đồng và phải chịu phạt, nếu không chúng liên tục đe dọa.
Còn trên không gian mạng, các hình thức cho vay trực tuyến, vay online cũng có sự chuyển đổi, hoạt động âm thầm, len lỏi để tìm khách hàng.
Để lẩn tránh sự đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an, nhiều app cho vay đã đổi tên như U vay đổi thành E vay, xe tiền nhanh thành ví vay nhanh.
Hoặc một số app đã co cụm lại như app Ví Tò Mò, Vay 40 hay là Vay Vui Vẻ.
Người đi vay đến thời hạn đóng lãi, nếu không trả được lãi thì lại tiếp tục được đối tượng chỉ hướng đến những cái ép khác.
Những trang web khác để vay tiền để trả tiếp nối cái khoản vay, dẫn đến cái tình trạng là lãi chồng lãi.
Ma trận tín dụng đen vẫn phức tạp trong mùa dịch.
Khi cơ quan chức năng đấu tranh bóc gỡ quyết liệt thì các đối tượng sẽ tìm mọi cách để tiếp tục hoạt động với phương thức và thủ đoạn mới.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần tỉnh táo trước những lời mời chào, quảng cáo hấp dẫn về hình thức.
Hay thủ tục cho vay của các đối tượng.
Bởi thực chất, đây chính là những cái bẫy đã đẩy nhiều người vào hoàn cảnh khốn cùng vì tín dụng đen.
Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang đang củng cố hồ sơ xử lý vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền liên quan đến 12 đối tượng.
Vừa bị phát hiện bắt giữ tại khu vườn xoài thuộc ấp Long Phú 2, xã Long Điền B, huyện Chợ Mới.
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vườn xoài thuộc ấp Long Phú 2, xã Long Điền B, huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn tiền gây mất an ninh trật tự nên lực lượng công an đã nhanh chóng đến địa điểm trên để kiểm tra.
Thấy lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy, 12 đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Khám xét trên người các đối tượng thu giữ 6 điện thoại di động và hơn 21 triệu đồng.
Công an tp Hcm vừa khởi tố và bắt tạm giam 38 đối tượng liên quan trong đường dây đánh bạc qua mạng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Với số tiền giao dịch lên tới gần 4 tỷ đô la Mỹ.
Theo điều tra.
Đường dây đánh bạc này do Huỳnh Long Bạch, sinh năm 1991, Nguyễn Đắc Quý, sinh.
Huỳnh Long Như sinh năm 1993, ngụ quận Tân Bình và Phạm Thị Mai Ngân sinh năm 1985, ngụ quận Phú Nhuận, cầm đầu và điều hành.
Công an xác định nhóm này sử dụng không gian mạng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái pháp luật.
Hoạt động hết sức tinh vi, bí mật, thay đổi thủ đoạn đặt cược thông qua việc sử dụng đổi tiền Việt để mua các loại tiền điện tử.
Như Ethereum, USDT, Tron, liên kết với các sàn tài chính để quy đổi, nạp rút tiền.
các đối tượng hình thành nhiều đối tượng
Dây phân cấp nhiều tầng, nhiều đại lý, tổ chức đánh bạc chặt chẽ với quy mô lớn, phát triển ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Bước đầu công an xác định số lượng tiền giao dịch gần 4 tỷ đô la Mỹ, tương đương 87.612 tỷ đồng.
Đây mới chỉ là số tiền con bạc tham gia chơi, chưa tính tiền đối ứng của nhà cái.
Hiện công an tp hcm vẫn đang phối hợp cùng các đơn vị điều tra mở rộng đường dây đánh bạc quy mô lớn này.
Vào ngày 4 tháng 12, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp với công an huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang tiến hành bắt truy nã đối với Lê Thị Kim Tư.
Sinh năm 1980, trú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra vào tháng 12 năm 2001, Tư cùng chồng là Nguyễn Kim Phụng bị công an huyện Hóc Môn, tp Hcm bắt quả tang khi đang bán ma túy cho con nghiện.
Sau đó vào giữa năm 2002, Tư bị Tòa án Nhân dân tp hcm tuyên phạt 7 năm tù.
Còn chồng của Tư là Phụng bị.
Phạt 6 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lúc này do có con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên Tư được hoãn thi hành án và được đưa về Kiên Giang để cơ quan chức năng quản lý người bị kết án tù đang tại ngoại.
Đến năm 2005, khi con của Tư đủ tuổi để Tư đi chấp hành án theo quy định của pháp luật thì Tư bỏ trốn khỏi địa phương nên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang ra quyết định truy nã.
Sau gần 20 năm bỏ trốn, Tư bị bắt giữ và đưa đi chấp hành án theo thẩm quyền.
Một băng nhóm đối tượng gốc người Hải Phòng đã có tiền án tiền sự, hoạt động lưu động vào thành phố Hồ Chí Minh để cho vay lãi nặng, hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự đấu tranh bóc gỡ thành công.
Cầm đầu đường dây là đối tượng Đào Xuân Thắng, sinh năm 1990, đã có hai tiền án cố ý gây thương tích và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thắng thường cho khách vay với hai hình thức gồm vay bát họ, trả tiền góp.
Theo tháng, lãi suất từ 282% đến 1.738% một năm, vay lãi nằm đóng tiền lãi 15 ngày một lần, lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày hoặc 1,5% một ngày, tương đương với mức lãi suất 180% đến 547,5% một năm.
Đều lôi kéo những người đang có nhu cầu vay tiền, các đối tượng cho vay đăng quảng cáo trên các website, mạng xã hội, kết nối với các đối tượng môi giới làm trong ngành ngân hàng, tài chính để giới thiệu.
cơ quan cảnh sát điều tra cũng đề nghị những người khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng này liên hệ với phòng trọng án cục cảnh sát hình sự địa chỉ hai trăm năm mươi tám nguyễn trãi quận một tp hcm để giải quyết
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đề nghị những người khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng này liên hệ với phòng trọng án, Cục Cảnh sát Hình sự, địa chỉ 258 Nguyễn Trãi, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh để giải quyết.
Thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến công nghệ cao trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp.
Ngoài sử dụng phương thức thủ đoạn truyền thống, các đối tượng đã lợi dụng hình thức dịch bệnh COVID-19 để gia tăng những chiêu bài thủ đoạn mới.
Nhắm đến người dân nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Cuối tháng 11 năm 2021, một phụ nữ trú tại huyện Đại Từ nhận được cuộc điện thoại từ đầu số lạ của người đàn ông tự xưng là nhân viên của một công ty bảo hiểm.
Người này thông báo cho người phụ nữ về việc nhận tiền hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Sau đó, đối tượng gửi tin nhắn yêu cầu nạn nhân truy cập và khai báo tài khoản ngân hàng trên đường link, rồi tiếp tục yêu cầu gửi mã OTP.
Khi nạn nhân gửi mã OTP, chỉ chưa đầy 2 phút, số tiền.
Hai tỷ đồng của bà có trong tài khoản ngân hàng đã bị rút toàn bộ.
Trước đó, khoảng cuối tháng 8 năm 2021, người phụ nữ này lên mạng xã hội Facebook để tìm kiếm việc làm.
Sau đó, chị nhận được một đường link gửi vào Zalo với nội dung tham gia vào ứng dụng kiếm tiền online trên sàn Connect.
Tiếp đến, chị được một số đối tượng hướng dẫn cách thức cài ứng dụng trên điện thoại di động.
Đăng ký tài khoản, hướng dẫn nạp tiền và tham gia các gói nhiệm vụ của ứng dụng.
Với cam kết 100% hoàn thành nhiệm vụ và nhận phần thưởng.
Ban đầu, với số tiền tham gia ít, khi hoàn thành các nhiệm vụ, chị nhận được tiền gốc và tiền thưởng theo thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi chị nạp số tiền từ 5 triệu đồng trở lên để chơi, lúc này ứng dụng liên tục báo lỗi.
Yêu cầu chị nạp thêm số tiền lớn khác để nhận tiền gốc và tiền thưởng trước đó.
Xong càng nộp thêm tiền, chị càng bị chiếm đoạt số tiền lớn hơn.
Bước đầu là tôi bỏ vốn là 150.000, sau đó là 300, sau đó 500, rồi tăng lên 3 triệu và 5 triệu.
Và số tiền tôi bắt đầu đến.
Triệu là đã được thưởng số tiền lên rất là lớn, thì tôi phải nạp thêm vào để tôi mới lấy lại được cả gốc và lãi.
Thì cứ như vậy số tiền tôi tham gia vốn gốc bỏ ra trong quá trình từng bậc thang một.
Thì số tiền gốc của tôi đã bị mất là gần 1 tỷ đồng và nay đã mất hoàn toàn không lấy lại được.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên, từ đầu năm đến nay.
Đơn vị đã tiếp nhận 10 vụ, 10 bị hại đến trình báo về việc bị các đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 8 tỷ đồng.
Người dân cần thận trọng, cảnh giác, tỉnh táo khi tham gia vào các giao dịch điện tử.
Tuyệt đối không truy cập vào các đường link nghi vấn giả mạo cơ quan nhà nước, bảo hiểm xã hội, ngân hàng.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Số điện thoại, số tài khoản ngân hàng, mật khẩu truy cập.
Mã OTP cho người khác dưới bất kỳ hình thức nào.
Khi sử dụng các thiết bị thông minh, điện thoại di động có cài đặt ứng dụng ngân hàng điện tử.
Thì chỉ truy cập vào cái ứng dụng duy nhất do ngân hàng cung cấp.
Không truy cập vào những ứng dụng lạ mà do người khác đề nghị cài đặt truy cập.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra, người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn ngày càng biến tướng.
Của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao, đồng thời tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng.
Khi phát hiện các đối tượng có hành vi phạm tội để kịp thời đấu tranh.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với các đối tượng.
Ngô Thị Mỹ Dung, Đặng Hoàng Phương, con trai của Dung, Lê Hùng Sang và Nguyễn Thị Tuyết Hằng.
Cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau thời gian quen biết nhau, Hằng đặt vấn đề với Dung mua ma túy của Hằng.
Về bán lại kiếm lời. Dung đồng ý. Từ khoảng tháng 6 năm 2020 đến ngày 9 tháng 11 năm 2020.
Dung đã nhiều lần mua ma túy của Hằng đem về phân lẻ, trực tiếp bán và giao cho Phương.
Sang bán lại cho nhiều người. Đến khoảng 11 h 30 phút ngày 10 tháng 11, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an tỉnh An Giang bắt và khám xét nơi ở của Dung, phát hiện thu giữ trên 640 gam ma túy đá.
Cùng nhiều tăng vật liên quan. Tại thời điểm khám xét, lực lượng công an còn phát hiện bắt giữ Phương.
Và Sang đang ở trong nhà Dung. Ngoài ra còn phát hiện thu giữ trong người Sang trên 0,06 gam ma túy đá.
Tiến hành bắt và khám xét nơi ở của Hằng tại tỉnh Tây Ninh, lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng.
Dạng móc khóa và 6 viên đạn nghi đạn cao su cùng một số tang vật liên quan.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản nhà dân, ước tính tài sản gần 300 triệu đồng.
Ba đối tượng vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Trước đó qua tin báo.
Tố giác tội phạm của nhân dân từ cuối tháng 9 năm 2021 đến nay, trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Diễn Châu.
Liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản, thủ phạm thường phá cửa đột nhập vào các công sở.
Cửa hàng kinh doanh và nhà dân, lợi dụng không có người trông coi để gây án.
Qua điều tra xác minh, ngày 30 tháng 11, công an tp Vinh đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Đức Thi.
Và Võ Anh Đức chính là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản nói trên, thu giữ 5 xe máy.
Một xe đạp điện, 10 điện thoại di động, 5 tv, 4 máy tính xách tay và nhiều vật dụng khác trong gia đình.
Ước tính trị giá tài sản gần 300 triệu đồng. Toàn bộ số tiền trộm cắp được các đối tượng đã dùng để chơi game và tiêu xài cá nhân.
Công an huyện Gò Công Đông đang tạm giữ đối tượng Lê Văn Ân, sinh năm 1991.
Cư ngụ tại khu phố 3 phường 2 thị xã Gò Công về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Ân vừa chấp hành xong án phạt tù vào ngày 7 tháng 9 năm 2021.
Chưa được xóa án tích, khoảng 1 giờ ngày 19 tháng 10.
Ân đi ngang nhà anh Phan Việt Nghiêm tại huyện Gò Công Đông phát hiện xe mô tô của anh Nghiêm dựng trước sân nhà.
Chìa khóa còn để trên xe, Ân đã lẻn vào trộm cắp xe và đem về phòng trọ cất giấu.
đến ngày hai mươi hai tháng mười thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện gò công đông phát hiện và bắt giữ thu hồi tam vật
Điều tra công an huyện Gò Công Đông phát hiện và bắt giữ, thu hồi tang vật.